Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết 8 tháng thực hiện kế hoạch số 27 về tăng cường công tác phối hợp chống buôn lậu.
Qua 8 tháng thực hiện kế hoạch số 27 về tăng cường công tác phối hợp chống buôn lậu.
Các lực lượng chức năng đã phát hiện 3.654 vụ vi phạm về buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa với 1.180 đối tượng có liên quan.
Qua xử lý các vụ việc đã thu nộp ngân sách hơn 81 tỷ đồng.
Ngoài những mặt hàng truyền thống như đường cát, thuốc lá, rượu ngoại, xăng dầu.
Các đơn vị còn phải đấu tranh, ngăn chặn nạn buôn lậu heo, khẩu trang.
Tại hội nghị, các đại biểu Cục Quản lý Thị trường các tỉnh phía Nam cho biết.
Dịch bệnh COVID-19 xuất hiện đã khiến các đối tượng buôn lậu chuyển hướng sang vận chuyển các thiết bị y tế.
Cụ thể là khẩu trang y tế qua biên giới Campuchia để kiếm lời.